Thời tiết thuận lợi, giá tăng nên người dân ở xã biên giới IARV, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đang khẩn trương thu hoạch sắn vụ năm 2017 với tâm trạng phấn khởi.
Hiện tại, người dân ở xã biên giới IARV, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đang bước vào mùa thu hoạch sắn.
Trên các tuyến đường, những chuyến xe tải, xe máy kéo chở đầy sắn tươi đang tấp nập thu gom lại để bán cho thương lái.
Việc thu hoạch sắn năm nay với năng suất cao từ 20 đến 25 tấn một hectare và giá sắn tươi tăng gần 30% so với vụ năm 2016. Do đó đã giúp người dân xã biên giới khó khăn này thêm phần ổn định cuộc sống. Nói chung là cháu là năm nay tình hình bà con sản xuất đây thì là giá cả ổn định, mùa trúng mùa thì cũng nhờ sự giúp đỡ của đồn biên phòng.
Xã Iarv là một xã biên giới cách xa trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột khoảng 140 km.
Hiện trên địa bàn xã có 1.900 hộ và 6.500 khẩu.
Xã IARV được thành lập từ năm 2000.
Đa số các hộ dân được đưa vào theo dự án phát triển kinh tế quốc phòng vùng biên giới.
Những năm trở lại đây, chính quyền xã đã mạnh dạn chuyển đổi cây trồng kém hiệu quả sang các loại cây trồng mang lại hiệu quả kinh tế cao hơn, trong đó có cây sắn.
Về cơ bản thì cây mì là do khí hậu thời tiết năm nay thì đối với cây mì cũng phù hợp.
Cho nên diện tích cây mì đa số là tương đối là phát triển tốt, với năng suất là cũng đạt được là số lượng đề ra.
Nhưng mà giá cả thì riêng năm nay cái mì tươi á, đến thời điểm giờ là được giá hơn các năm rồi.
Các năm rồi là thời điểm này chỉ khoảng là 900.000 đồng ký, nhưng đến thời điểm này thì khoảng là 1.200.
Một ký. Cho nên với cái giá cả thị trường hiện tại thì nhìn chung bà con trồng cây mì cũng có hiệu quả.
Xã IARV là xã nghèo của huyện Ea Súp, rất mong các cấp ngành của huyện, tỉnh và trung ương cần quan tâm hơn nữa.
Nhất là giúp người dân ổn định và phát triển kinh tế, trồng cây nông nghiệp để yên tâm sinh sống tại vùng đất biên giới xa xôi này.